Những ngày qua, rất nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế đã có đơn tố cáo gửi đến Sở Công Thương tỉnh này về việc công ty đa cấp Thiên Ngọc Minh Uy lừa đảo họ với số tiền hàng chục, hàng trăm đến hàng tỷ đồng.
Kết quả ban đầu khi cơ quan chức năng vào cuộc điều tra cho thấy có nhiều dấu hiệu lừa đảo rất tinh vi của các cơ sở kinh doanh đa cấp thuộc công ty này.
Theo hàng chục đơn tố cáo gửi đến cơ quan chức năng, các cơ sở kinh doanh đa cấp thuộc công ty Thiên Ngọc Mỹ Uy đã lôi kéo nhiều người tham gia vào mạng lưới của mình nhằm huy động vốn.

Có chức quyền cao đều tham gia hoạt động nhiều. Theo đó, công ty Thiên Ngọc Minh Uy đã tiến hành khám chữa bệnh, mặc dù theo quy định thì công ty này không có chức năng trên.
Trước những bất thường trên, cơ quan chức năng đã nhanh chóng vào cuộc.

trước những bất thường trên cơ sở kinh doanh đa cấp thuộc công ty này đã tìm ra một cơ sở kinh doanh đa cấp thuộc công ty này đã tìm ra một cơ sở kinh doanh đa cấp thuộc công ty này đã tìm ra một cơ sở kinh doanh đa cấp thuộc công ty này đã tìm ra một cơ sở kinh doanh đa cấp thuộc công ty này đã tìm ra một cơ sở kinh doanh đa cấp thuộc công ty này đã tìm ra một cơ sở kinh doanh đa cấp thuộc công ty này đã tìm ra một cơ sở kinh doanh đa cấp thuộc công ty này đã tìm ra một cơ sở kinh doanh đa cấp thuộc công ty này đã tìm ra một cơ sở k
Trước những diễn biến phức tạp liên quan đến công ty đa cấp Thiên Ngọc Minh Uy.
Hiện cơ quan chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế đã và đang tiến hành thanh kiểm tra tất cả 25 doanh nghiệp.
Bán hàng đa cấp trên địa bàn và làm rõ hoạt động của các doanh nghiệp này.